Cả người tham gia giao thông chứ không chỉ mình hệ thống đèn. Cản trở lớn nhất để ứng dụng các công nghệ thông minh và đèn tín hiệu giao thông cho đến thời điểm này được xác định là thói quen, tập quán giao thông và đặc điểm phức tạp của một nền giao thông hỗn hợp.
Khi giao thông quá áp lực, khi việc di chuyển ở đô thị đang mất quá nhiều thời gian, việc tận dụng từng giây đèn xanh quý báu ở mỗi nút giao là tâm lý hết sức bình thường.
Thực tế trong quá trình điều khiển giao thông, lực lượng chức năng cũng thường hướng dẫn lái xe di chuyển khẩn trương nhất có thể.
Mỗi khi đèn chuyển xanh hoặc khi hướng khác đang ngớt xe để tối ưu hóa khả năng lưu thoát, tránh dồn ứ kéo dài trước đèn tín hiệu.
Ùn tắc giao thông ở đô thị sẽ còn là câu chuyện dài.
Các kế hoạch tăng mức độ đáp ứng của vận tải công cộng lên 35-40% còn phải đợi mạng lưới đường sắt đô thị mà đến nay mới chỉ có một tuyến đầu tiên.
Và chừng nào áp lực đi lại vẫn cao thì khi đó kêu gọi người dân thong thả đi chậm dần khi đến ngã tư, bất luận đang đèn xanh như trong quy tắc của luật giao thông đường bộ gần như là bất khả thi.
Quy tắc trên giống như mục tiêu hướng tới của cả hành trình để đạt được một nền giao thông vừa trật tự quy củ, an toàn lại vừa nhân văn.
Nhưng trên từng chặng, các mục tiêu cụ thể cần phải khác nhau.
Câu chuyện về những trúc trắc trong quá trình ứng dụng công nghệ mới và các cụm đèn tín hiệu giao thông chỉ là một ví dụ cho thấy.
Còn nhiều thách thức đặt ra nếu muốn xây dựng một nền giao thông thông minh dựa trên công nghệ.
Công nghệ sẵn sàng hỗ trợ nhưng với điều kiện con người và môi trường đều đã sẵn sàng cho những phương thức thông minh.
Sự thí điểm để dọn đường cho công nghệ thông minh nên đi kèm với các hoạt động truyền thông sâu rộng trước và trong suốt quá trình thí điểm để người dân chủ động hợp tác.
Các cam kết cần được đưa ra để người tham gia thí điểm thấy yên tâm, không bị rơi vào rủi ro pháp lý.
Sự thí điểm nếu chưa thành công nên có phân tích đánh giá lý do để không uổng phí và tránh sự hiểu lầm, dẫn đến phản ứng bất lợi của người thụ hưởng đối với công nghệ thông minh.
Sự thông minh là giải pháp để giảm ùn tắc, giảm tai nạn giao thông.
Nhưng ở chiều ngược lại, với tư cách là một mục tiêu, sự thông minh nên là cái đích đặt ra khi việc đi lại đã đạt trình độ ngay ngắn, nề nếp và bớt căng thẳng.
Bởi cũng như con người, nói về các ý tưởng thông minh là điều gì đó xa vời.
Nếu như đầu óc và cơ thể đều đang vật vã với đủ thứ gồng gánh và sức ép nặng nề.
Tối ngày 25 tháng 5, tại thủ đô Praha, Cộng hòa Séc đã diễn ra đại hội lần thứ tư Hội Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam tại Cộng hòa Séc và kỷ niệm 15 năm ngày thành lập hội.
Tới dự và phát biểu có Đại sứ Việt Nam tại Cộng hòa Séc Dương Hoài Nam và đại diện lãnh đạo các hội đoàn người Việt tại châu Âu, Cộng hòa Séc cùng với các văn nghệ sĩ, trí thức tại Cộng hòa Séc.
Trải qua 15 năm hình thành và phát triển, Hội Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam tại Séc là một trong những hội người Việt luôn đi đầu trong các hoạt động văn hóa nghệ thuật tại Cộng hòa Séc và châu Âu.
Hội đã có nhiều bước phát triển tích cực với mục tiêu bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống Việt Nam, lan tỏa các loại hình nghệ thuật, di sản văn hóa phi vật thể được UNESCO công nhận.
Tới nay, nhiều câu lạc bộ, các nhóm văn hóa nghệ thuật đã được thành lập, truyền tải và lan tỏa giá trị văn hóa Việt không chỉ tới đông đảo bà con cộng đồng người Việt tại Cộng hòa Séc mà còn người dân sở tại, làm phong phú thêm đời sống tinh thần cho bà con người Việt ở nước ngoài.
Tiêu biểu như các festival dân tộc thiểu số, đêm nhạc kỷ niệm ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10, ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4, giọng ca bolero toàn châu Âu và đặc biệt là cuộc thi Hoa hậu áo dài phu nhân.
Nhằm tôn vinh vẻ đẹp của tà áo dài Việt Nam tới bạn bè quốc tế.
Phát biểu tại chương trình, Đại sứ Việt Nam tại Cộng hòa Séc Dương Hoài Nam gửi lời chúc thành công tới Đại hội lần thứ tư Hội Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam tại Cộng hòa Séc.
Đại sứ đánh giá cao tâm huyết, sự nỗ lực, đam mê đóng góp của thành viên Ban chấp hành hội, là những cá nhân tích cực luôn cố gắng duy trì hoạt động văn hóa nghệ thuật của hội trong 15 năm qua.
Mang lại đời sống văn hóa tinh thần cho bà con người Việt tại Séc.
Không chỉ tham gia hoạt động văn hóa nghệ thuật mà hội còn tham gia tích cực trong các hoạt động thiện nguyện hướng về quê hương đất nước.
Đại sứ tin tưởng, tiếp nối những truyền thống tốt đẹp kể từ ngày thành lập, Hội Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam tại Cộng hòa Séc sẽ bầu ra những thành viên có tâm với cộng đồng.
Tiếp tục kế thừa, phát huy những giá trị tốt đẹp trong thời gian qua, góp phần nâng cao hơn nữa vai trò, vị thế của người Việt Nam tại Cộng hòa Séc nói riêng và cộng đồng người Việt tại châu Âu nói chung.
Quảng bá vẻ đẹp đất nước con người Việt Nam đến với bạn bè quốc tế. Đại hội đã kiện toàn và bầu ra Ban chấp hành nhiệm kỳ 2024-2028, gồm 41 thành viên.
Ông Phạm Gia Hậu tiếp tục được tín nhiệm bầu làm Chủ tịch hội. Đại hội cũng thông qua phương hướng nhiệm kỳ tới, tập trung vào việc củng cố tổ chức.
Nâng cao chất lượng các chương trình nghệ thuật, tạo sân chơi văn hóa, văn nghệ sinh động cho cộng đồng và quảng bá hình ảnh Việt Nam tại Séc.
Chào mừng thành công của đại hội và nhân kỷ niệm 15 năm thành lập hội, các đại biểu đã được thưởng thức một chương trình văn hóa nghệ thuật đặc sắc với nhiều tiết mục do các bà con người Việt tại Séc biểu diễn.